Lễ khai mạc Ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh sinh viên năm 2020 đã được tổ chức tại thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển tham dự lễ khai mạc.
Ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh sinh viên năm 2020 đã nhận được rất nhiều các ý tưởng.
Dự án đăng ký tham gia với chất lượng được ban giám khảo đánh giá cao.
Việc đưa yếu tố công nghệ vào cuộc thi học sinh sinh viên với ý tưởng khởi nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Cũng làm tăng sức hút của chương trình.
Với sự tham gia trên quy mô toàn quốc của hơn 250 trường, tiếp cận với gần 20 triệu học sinh sinh viên.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh cần thúc đẩy hơn nữa việc đào tạo, phát triển tinh thần khởi nghiệp từ trên ghế nhà trường.
Chia sẻ các nguồn tri thức, hình thành mạng lưới kết nối chặt chẽ giữa các nguồn lực của xã hội.
Nhằm hỗ trợ hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.